Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thanh Nhàn, sinh năm 1982, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, về tội giết người.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, giữa Huỳnh Thanh Nhàn và ông Hồ Văn Đẹp có hùn tiền bán số lô số đề để hưởng hoa hồng.
Trong quá trình bán số lô số đề, Nhàn bức xúc vì cho rằng ông Đẹp ép mình và giữ nhiều tiền hơn.
Vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 6, khi ông Đẹp chở Nhàn đi lấy tiền số đề thì giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Nhàn đã yêu cầu nạn nhân dừng xe rồi dùng dao đã chuẩn bị sẵn đâm nhiều nhát khiến ông Đẹp tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 h ngày 30 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ được Nhàn khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phương.